Gần nửa thế kỷ sau chiến tranh, những cựu dân quân gan dạ bên bến phà Long Đại, xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình mới có cơ hội thực hiện chuyến đi mơ ước của đời mình, đó là về Hà Nội vào lăng viếng Bác.
Thủ đô Hà Nội một sáng trong xanh mát nhẹ, hòa trong dòng người vào lăng viếng Bác có những người con đặc biệt.
Những người con ấy đã vượt gần 600 km xuyên đêm để được về thăm người.
Quãng đường ngày nay chẳng còn xa xôi khó khăn, vậy nhưng những cựu dân quân ngày ấy đã phải chờ đợi suốt 44 năm ròng. Chúng tôi đã đến Quảng Bình và đến cái làng Long Đại và trực tiếp gặp gỡ các cái nhân chứng ở đấy, tức là các o, các chú, cựu thanh niên xung phong và cựu dân quân. Một cái làng rất là có một số phận lịch sử rất là đặc biệt. Họ nằm ngay ở bên bờ sông Đại, bờ cái phà bến phà Long Đại ấy. Ở đây ngày xưa.
Nó là cái địa điểm mà bắn phá ác liệt khi đất nước có chiến tranh thì họ làm cái gì đấy góp sức mình để bảo vệ đất nước. Và cái mà làm cho chúng tôi xúc động nhất chính là khi chúng tôi hỏi là thế các chú có muốn gửi gắm vào cái mong muốn gì không?
Thì chúng tôi rất bất ngờ, họ nói rằng là họ chỉ có một mong ước là được ra thăm Bác một lần.
Đây là những phút giây lịch sử trong đời những cựu dân quân gan dạ can trường đã đi qua chiến tranh và qua gần nửa thế kỷ hòa bình.
Cho đến ngày hôm nay, các cựu dân quân làng Long Đại cũng không ngờ mong ước nửa thế kỷ nay của mình lại trở thành hiện thực.
Đã khóc và nói với nhau, được sống sót, được vào lăng viếng Bác là vinh dự cả một đời.
Hội cựu dân quân làng Long Đại bây giờ còn lại hơn 100 người, nhưng không phải ai cũng còn đủ sức khỏe để tham gia vào chuyến đi thiêng liêng này.
Hơn 30 người may mắn ngày hôm nay sẽ mang về cho đồng đội, những người ở nhà nhiều câu chuyện đầy xúc cảm và nước mắt.
Với những giây phút được gần sát bên linh cữu của Bác Hồ, được tận mắt thấy nơi Bác từng làm việc, nghỉ ngơi và những vật dụng đã từng gắn.
hội cựu dân quân làng long đại bây giờ còn lại không ngờ mong ước nửa thế kỷ này của mình lại trở thành hiện thực
Báo Nhân dân, nhiều cá nhân và tổ chức đã đồng hành chung tay để làm nên chuyến đi mơ ước này.
Tôi nghĩ là lòng biết ơn đối với thế hệ trước, tri ân với thế hệ trước, thế hệ đã hy sinh xương máu trong chiến tranh ấy.
Thì nó có sẵn trong mỗi chúng ta thôi, chỉ cần có điều kiện là chúng ta sẽ phát huy lên và sẽ làm được những việc vô cùng ý nghĩa.
Công ty du lịch Nét chúng tôi thì cũng rất là may mắn được đồng hành cùng với anh chị phóng viên để thực hiện cái ước nguyện của họ đến với thủ đô Hà Nội.
Đã có nhiều cái ôm.
Những giọt nước mắt và rất nhiều lời cảm ơn dành cho những người đã chung tay làm nên chương trình này.
Nhưng không, chúng tôi mới là những người may mắn có được cơ hội để tri ân với các o, các chú, những người đã hy sinh cống hiến để có được độc lập tự do cho Tổ quốc ngày hôm nay.